Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, trong năm 2016, trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa xảy ra nhiều vụ trọng án đặc biệt nghiêm trọng.
Trong đó đáng chú ý nhất là vụ trọng án xảy ra vào tháng 12 năm 2016 tại huyện Cam Lâm, khiến người dân nơi đây hoang mang, nạn nhân là một góa phụ.
Mặc dù tài liệu chứng cứ thu thập về vụ án gặp nhiều khó khăn, nhưng các chiến sĩ điều tra tội phạm hình sự bằng quyết tâm của mình.
Chỉ trong 5 ngày khẩn trương phá án đã truy tìm được hung thủ, bắt hắn phải đền tội trước pháp luật.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo chân các điều tra viên để tìm hiểu sâu hơn về công việc mà họ đã làm.
Tháng 12 năm 2016, chỉ trong thời gian ngắn, người dân trong khu vực Nam Trung Bộ phải gồng mình chịu nhiều trận lũ.
Đã gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản cho người dân nơi đây.
Các đợt mưa kéo dài kết hợp với việc xả lũ.
Các đập thủy điện đã làm cho tỉnh Khánh Hòa bị ngập sâu.
Nhiều tuyến đường dân cư ở các xã như Vĩnh Phương, Vĩnh Thái, Cam Lâm bị chia cắt do ngập lụt cục bộ.
Vào khoảng 14 giờ 30 phút ngày 15 tháng 12 năm 2016, trong những ngày cao điểm của đợt mưa lũ.
Người dân của thôn Phú Bình, xã Cam Tân, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Đã phát hiện một thi thể bị đốt cháy tại khu vực nghĩa trang thôn Hòn Mục.
Tin được người dân báo ngay cho công an địa phương, không chậm một phút giây nào.
Công an huyện Cam Lâm đã có mặt ngay tại hiện trường.
Tại hiện trường ban đầu, công an huyện Cam Lâm xác định nạn nhân là một phụ nữ ngoài 50 tuổi.
Chết với tư thế nằm ngửa, tại khu vực bụi cây rậm rạp, trên cổ có vết cắt sâu.
Áo khoác ngoài bị mở phanh, áo trong bị kéo lên quá ngực, không mặc quần, từ phần bụng trở xuống bị đốt cháy.
Không khó khăn gì, nạn nhân được xác định là bà Lê Thị Thanh, sinh năm 1900.
Cùng trú tại thôn Phú Bình 2, xã Cam Tân, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Hiện trường bị án cũng chính là nơi bà Thanh thường tiến hành chăn thả bò.
Và chỉ cách nhà nạn nhân hơn 500 mét.
Ngay sau đó thì lãnh đạo công an huyện chúng tôi đã phân công một tổ công tác điều tra hình sự xuống hiện trường.
Cùng với.
Địa phương để thực hiện bảo vệ hiện trường, thu thập thông tin ban đầu, xác định đây là một vụ án giết người.
Hai là có đốt xác.
Chúng tôi đã kịp thời tổ chức lực lượng nắm bắt tình hình ban đầu.
Và đồng thời báo cáo về ban giám đốc thông qua văn phòng công an tỉnh để có chỉ đạo tập trung.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, các cán bộ phòng kỹ thuật hình sự.
Đã xác định nguyên nhân gây ra cái chết.
Cho nạn nhân là do suy tuần hoàn bởi vết thương thấu cổ, đứt ngang bán phần phế quản.
Tĩnh mạch cảnh, cỡ ức đòn trũng và vỡ cảnh ngang đốt sống cổ.
Sau đó, nạn nhân đã bị hung thủ sử dụng một nguồn cháy để đốt xác nạn nhân nhằm phi tang.
Qua quá trình tiếp cận tử thi và khám ngoài của tử thi.
Thì chúng ta nhận thấy tại vùng cổ của tử thi có một vết cắt sâu khoảng 10 cm.
Và chiều hướng là từ trái sang phải.
Qua các vết hoen tử thi xuất hiện trên tử thi cũng như là kết hợp với các tin báo của quần chúng nhân dân.
Thì lực lượng kỹ thuật hình sự cũng có nhìn nhận đánh giá ban đầu đó là tử thi tử vong vào khoảng thời gian từ 10 giờ.
Đến 12 giờ trưa ngày hôm trước.
Người dân nơi đây đa số sống bằng nghề chăn thả ra súc.
Việc một người dân bị chết trong nghĩa trang thôn đã làm xáo trộn cuộc sống hàng ngày nơi đây.
Khiến cho người dân hoang mang lo lắng.
Điều gì khiến cho hung thủ ra tay, khiến cho nạn nhân mất đi mạng sống?
Mâu thuẫn nào giữa họ, mối quan hệ giữa họ là gì.
Hàng loạt câu hỏi đã được đặt ra, cần có lời giải đáp.
Trong khi đó, mọi dấu vết tại hiện trường đều đã bị những cơn mưa những ngày trước đó xóa hết.
Dù trong thời gian toàn tỉnh Khánh Hòa căng mình ra chống chọi lại với việc ngập lụt.
Nhưng vụ án vẫn thu hút sự quan tâm đặc biệt của giới truyền thông.
Người dân toàn tỉnh Khánh Hòa nói chung và người dân huyện Cam Lâm nói riêng.
Để nhanh chóng dẹp yên dư luận, đem lại sự bình yên cho làng quê.
Yêu cầu đặt ra là phải tập trung lực lượng, nhanh chóng tìm ra hung thủ.
Phòng điều tra hình sự về trật tự công an tỉnh Khánh Hòa đã xác lập chuyên án.
Tiến hành truy xét để tìm hiểu các mối quan hệ của nạn nhân.
Đồng thời áp dụng tổng hợp các biện pháp nghiệp vụ và tập trung lực lượng tổ chức điều tra.
Sau khi nhận được tin báo thì chúng tôi cử ngay cái lực lượng xuống hiện trường.
Và xác định đây là một vụ giết.
Trước hết là giết người.
Nạn nhân là nữ làm nghề chăn bò.
Kiểm tra sơ bộ về cái trang sức cũng như là tài sản.
Trên người nạn nhân thì chúng tôi biết nạn nhân có mất một ít tài sản.
Trong đó có tiền, vàng và một số cái vật dụng khác.
Cái man rợ ở vụ án này, tức là vụ án xảy ra ban ngày.
nạn nhân là nữ làm nghề chăn bò
Là nữ và bị vết cắt từ phía sau.
Thứ hai, sau khi gây án, đối tượng dùng xăng đốt xác nạn nhân nhằm tiêu hủy.
Xóa dấu vết. Và kèm theo sau đó là trời mưa đợt.
Thời điểm đó là trời mưa lớn, gần như là giông bão.
Mưa rất lớn làm xóa nhòa một loạt các cái dấu vết hiện trường.
Nên nó gây không ít khó khăn cho cái.
Quá trình điều tra thu thập tài liệu chứng cứ ban đầu tại hiện trường.
Từ kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi do lực lượng kỹ thuật hình sự kết luận.
Ngoài vết thương vùng cổ là nguyên nhân chính dẫn tới tử vong cho nạn nhân.
Thì còn phát hiện có sự tổn hại vùng kín của nạn nhân.
Lúc đầu là cơ quan điều tra mình nghi. Cái.
Hiện trường trời mưa nó ảnh hưởng khá nhiều.
Nó xóa dấu vết, rồi nó tạo dấu vết mới.
Cũng khó khăn trong việc phán đoán cái hành tung của thủ phạm.
Và cái đặc biệt nhất là nó đi vào các cái dấu vết để lại hiện trường trên tử thi.
Rồi trên quần áo.
Nó thể hiện rất là nhiều hướng, rất là nhiều cái tính chất mà chúng ta có thể nhận định từ đấy.
Truy xét đối tượng.
Đó là giết người vì mục đích gì, rồi hung khí.
Rồi những cái hành động khác như là hiếp dâm này nọ.
Quần áo nạn nhân cũng hơi bị tụt xuống.
Nhưng là tại thời điểm đó thì đối tượng đã dùng xăng đốt ngay cái phần bộ phận từ bụng trở xuống.
Nên nó cũng gây khó khăn cho cái công tác thu thập để chứng minh cái việc đó.
Các điều tra viên đưa ra nhận định.
Đây có thể là vụ án mang tính chất tư thù.
Mâu thuẫn tình cảm.
Chính vì vậy, hướng xác minh các mối quan hệ của nạn nhân được chú ý nhất.
Các điều tra viên có kinh nghiệm đã dồn sự tập trung vào đây.
Theo xác minh, bà Thanh là một góa phụ.
Chồng bà Thanh vừa mất cách đây vài năm.
Sau khi chồng chết, bà có qua lại tình cảm với một người đàn ông tên là T.
Làm nghề bảo vệ từ xã bên cạnh.
Nhưng người đàn ông này đã có gia đình.
Trong khi đó, địa điểm hai người thường hẹn hò quan hệ tình cảm.
Cũng chính là khu vực nghĩa trang nơi phát hiện tử thi.
Theo những người thường đi chăn bò với nạn nhân Thanh cho biết.
Thời gian gần đây, nạn nhân đã có ý định chấm dứt mối quan hệ với người tình.
Nhưng đều bị cự tuyệt, níu kéo.
Nên chuyện tình cảm của hai người vẫn chưa chấm dứt.
Một giả thiết được đặt ra phải chăng?
Trong lúc nói chuyện chia tay, giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn.
Do không kìm nén được bản thân nên dẫn đến án mạng.
Có một thông tin khá đặc biệt và khiến điều tra viên chú ý.
Đó là vào thời điểm trước khi người dân phát hiện ra thi thể của nạn nhân.
Người đàn ông này đã xuất hiện tại khu vực nghĩa trang thôn.
Trong thời gian là trước khi mà nạn nhân tử vong thì đối tượng có xuất hiện là tại khu vực là xảy ra vụ án.
Để đảm bảo tính chính xác, mối liên quan cũng như là các chứng cứ tài liệu.
Một tổ trinh sát phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự đã tiến hành khám nghiệm kỹ càng nhà của nạn nhân để tìm ra manh mối.
Tại đây xuất hiện nhiều đồ vật như quần áo, dép của người tình để lại cùng với những dấu vết như dấu vân.
tại đây xuất hiện nhiều đồ vật như quần áo dép của người tình để lại tìm ra manh mối
Tại cơ quan. Đến cuối ngày 15 tháng 12, nhận.
dựa vào thông tin của quần chúng nhân dân cung cấp cơ quan điều tra đã mời nghi ca này đến làm việc
khi được biết từ ngày mười bốn tháng mười hai anh này có ca trực tại cơ quan
đến cuối ngày mười năm tháng mười hai nhận được tin về cái chết của nạn nhân
Cướp hoặc giết do một cái mâu thuẫn nào đấy, để từ đó có cái định hướng mà truy xét đối tượng. Thời gian cứ lặng lẽ trôi qua, áp lực tìm ra kẻ thủ ác mỗi lúc một tăng cao.
Nhưng kẻ thù ác vẫn nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật, đã trở thành trăn trở của lãnh đạo ban chuyên án, cũng như thách thức các trinh sát trong cuộc truy tìm tội phạm.
Cuộc rượt đuổi hung thủ lại quay trở về vạch xuất phát.
Nhưng bằng kinh nghiệm và những dấu vết chứng cứ thu thập được tại hiện trường, trên tử thi, lãnh đạo ban chuyên án nhận định vấn đề cần trả lời đó là nguồn đốt là từ đâu.
Đốt do xăng hay do dầu diesel, đây chính là nút thắt của vụ án. Giải quyết được vấn đề này sẽ mở ra hướng đi cho việc truy bắt hung thủ.
Với sự quyết tâm không biết mệt mỏi, sự khẩn trương cũng như sự phối hợp của các bộ phận liên quan, nguồn đốt mà hung thủ sử dụng để đốt xác nạn nhân mau chóng được xác định.
Đối với cái vùng cháy.
Thì nó có những cái chất cháy chúng tôi thu được đấy là cái quần bỉm trẻ em và chính quần áo của nạn nhân cũng như một số cây cỏ khô xung quanh nó bốc mùi của nhiên liệu.
Và qua đấy chúng tôi mới đặt cái hướng truy xét tiếp theo, đấy là tìm kiếm những cái vật dụng nào nó liên quan tới việc chứa đựng nhiên liệu.
Qua công tác thu thập vật chứng tại hiện trường.
Lực lượng trinh sát đã phát hiện ra một can nhựa loại 2 lít màu trắng, bên trong còn sót lại một lượng xăng, khớp với mẫu xăng còn sót trên tử thi nạn nhân.
Từ những thông tin từ phòng kỹ thuật hình sự cung cấp, lãnh đạo ban chuyên án đã chỉ đạo các điều tra viên xuống các địa bàn xung quanh khu vực để tiến hành xác minh những ai đã mua xăng lẻ vào thời điểm nạn nhân tử vong.
Qua quá trình khám nghiệm hiện trường thì chúng tôi đã thu thập được một số cái dấu vết.
Và kết hợp với các phương tiện nghiệp vụ hiện đại tại Công an tỉnh Khánh Hòa thì chúng tôi cũng đã khẳng định được đây là dấu vết xăng.
Và qua quá trình giám định thì cũng khẳng định được là vị trí và đối tượng để mua bán xăng là vị trí bán lẻ ngoài thị trường.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác truy tìm, từ thông tin từ một hộ gia đình bán xăng lẻ trên địa bàn thôn Xuân Lập, xã Cam Tân, huyện Cam Lâm đã cung cấp thông tin.
Vào thời điểm trưa ngày 15 tháng 12, có một người với dáng vẻ gầy ốm, độ tuổi ngoài 20, nói giọng địa phương, tới mua một căn nhựa đựng xăng với giá 30.000 đồng.
Từ những vật chứng với thông tin thu thập được, cơ quan điều tra nhận định hung thủ số 1 của vụ án chính là đối tượng đã xuất hiện tại địa điểm trên.
Ban chuyên án đã xác minh những thanh niên có vóc dáng giống như miêu tả của nhân chứng.
Kết thúc quá trình sàng lọc, nổi lên là đối tượng Phan Thành Tâm, sinh năm 1994, cùng trú tại thôn Phú Bình, xã Cam Tân, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa, sinh sống gần hiện trường vụ án và gọi nạn nhân Thanh là mợ.
Theo điều tra trinh sát, đối tượng Tâm thuộc thành phần lêu lổng, thường xuyên tụ tập đàn đúm với các đối tượng đua đòi tại địa phương, nghiện hút cỏ Mỹ.
Song song theo dõi mọi di biến động của đối tượng, cơ quan điều tra đã cung cấp ảnh của đối tượng, của nhân chứng là người bán xăng lẻ nhận diện, thì được xác định chính là người đã tới mua xăng trưa ngày 15 tháng 12.
Kết hợp với dấu vân tay thu thập được trên can nhựa tại hiện trường vụ án, khớp với dấu vân tay của đối tượng Tâm, cơ quan công an có điều kiện để khẳng định hung thủ chính là đối tượng Tâm.
Thời điểm thích hợp để phá án đã tới. Dưới sự chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an tỉnh, ban chuyên án đã lên kế hoạch rất chi tiết về việc bắt và khám xét chỗ ở của đối tượng Phan Thành Tâm.
Đối diện với cơ quan điều tra, đối tượng Phan Thành Tâm cố tỏ ra oan uổng, mình không liên quan gì đến cái chết của góa phụ bất hạnh.
Nhưng khi phải đối diện với những bằng chứng chứng minh hành vi phạm tội của hắn, thì Tâm đã phải cúi đầu khai báo mọi tội lỗi của mình đã gây ra.
Vào khoảng 8 giờ ngày 15 tháng 12 năm 2016, Tâm đi bộ từ nhà đến Nghĩa Trang.
Thì gặp bà Thanh đang đi chăn bò.
Tại đây, hai người đã xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Bà Thanh tiếp tục chửi Tâm, thì Tâm chạy về nhà lấy dao.
Sau đó chạy đến chỗ bà Thanh đang chăn bò.
Tâm đi đến sau lưng bà Thanh, cắt một nhát vào cổ bà Thanh, làm bà Thanh té ngã xuống đất.
Sau đó dùng hai tay kéo bà Thanh một đoạn khoảng 7 mét.
Giấu bà Thanh vào một bụi cây, sau đó đi mua xăng về đốt.
Cấp.
Vô cắt cổ luôn.
Nói chung trong công việc nào cũng vậy, kể cả công tác đấu tranh chuyên án.
Để cho nó.
Có cái hiệu quả trong công tác thì trước hết cái vai trò người lãnh đạo chỉ huy là cực kỳ quan trọng.
Thứ nhất là anh phải có cái quan tâm, có cái tập trung cao độ cho cái công việc mà đặc biệt.
Là chuyên án. Chính người quan tâm của người lãnh đạo chỉ huy đấy là cái tạo động lực, cũng là.
Cái niềm tin cũng là cái khí thế cho anh em điều tra viên, trinh sát viên hăng hái nỗ lực để hoàn.
Thành tốt cái nhiệm vụ. Đối tượng Phan Thành Tâm với hành vi coi thường pháp luật, coi thường mạng.
Sống của người khác, trực tiếp xâm hại tính mạng và tài sản của bà Thanh đã bị pháp luật trừng trị.
Thích đáng. Vụ án khép lại và kẻ phạm tội phải nhận bản án trừng phạt của pháp luật.
Nhưng đó vẫn là hồi chuông cảnh báo cho những ai vẫn còn đang nuôi dã tâm làm việc ác. Hãy sớm thức.
Tỉnh để quay đầu với nẻo thiện của cuộc đời khi vẫn còn chưa muộn. Chiều ngày 6 tháng 11 năm 2020.
Sau khi cùng chồng đi chợ phiên về, khi chỉ còn cách nhà hơn 1 km, thì chị Sùng Thị Bê, nhà.
Ở thôn Làng Mảnh, xã Tà Si Láng, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái, đi bộ một mình về nhà trước.
Chiều tối không thấy chị B trở về nhà, chồng và người thân đã chia nhau đi tìm kiếm khắp nơi.
Một ngày sau đó, gia đình tìm thấy xác chị B trong một bụi rậm ở ta luy âm ven đường liên.
Thôn, cách nơi chị B đi bộ không xa. Chị B đã tử vong trong một tư thế rất thương tâm.
Đây là con đường độc đạo nối từ xã Đồng Khê của huyện Văn Chấn đi ngược lên thôn Làng Mảnh của xã Tà Si Láng thuộc huyện Trạm Tấu.
Là địa bàn sinh sống của 100% người đồng bào dân tộc, vắng vẻ, hẻo lánh và ít người qua lại.
Địa bàn xảy ra là ở khu vực có nhiều bụi lau sậy, đi mé bên tả luy âm theo lối lên của thôn Làng Mảnh.
Địa bàn này là cách trung tâm huyện Văn Chấn khoảng 60 km, với cái cách xã Đồng Khê của huyện Văn Chấn khoảng 3 km. Tại nơi hiện trường xảy ra vụ án, đi từ quốc lộ 32.

Các vết xây xước ở tay, ngực và cơ quan sinh dục.
Chứng tỏ trước đó nạn nhân đã có sự phản kháng, chống trả rất quyết liệt.
Nạn nhân được xác định tử vong trước đó khoảng 24 giờ, tức là vào chiều ngày 6 tháng 11 năm 2020.
Điều này trùng khớp với khoảng thời gian chị B đã đi bộ về nhà một mình mà chồng chị cung cấp cho cơ quan điều tra.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi đã thu được nhiều dấu vết vật chứng để phục vụ công tác điều tra.
các bệnh tử thi đã thu được nhiều dấu vết vật chứng để phục vụ công tác điều tra
Sau khi hoàn tất công tác khám nghiệm, những dấu vết vật chứng thu được đã được gửi xuống Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an để giám định.
Vì nhận định đây khả năng cao là vụ án hiếp dâm giết người, nên những dấu vết sinh học thu giữ được trên cơ thể nạn nhân được đánh giá là những chứng cứ cực kỳ quan trọng, phục vụ cho quá trình truy nguyên đối tượng. Nó có đường đi vòng qua đây. Đây là cái chỗ mà đỗ xe máy tại vị trí X này và đi theo bị hại đi theo con đường này đi lên. Tại vị Căn cứ.

Người ở hai địa bàn Đồng Khe và Làng Mảnh hoặc đã từng đến sinh sống, quen biết với người dân ở hai thôn này.

Sát điều tra chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự xác lập chuyên án để đấu tranh. Sáng 8 tháng 11 năm 2020, ngay sau phiên họp phân công nhiệm vụ, các cán bộ phòng cảnh sát hình sự và công an các huyện Trạm Tấu, Văn Chấn đã chia thành nhiều tổ nhanh chóng xuống địa bàn để xác minh theo từng nguồn tin, dựng tất cả các mối quan hệ của nạn nhân, gia đình nạn nhân nhằm tìm ra manh mối thủ phạm.
Trong cái ngày xảy ra vụ án. Một mũi trinh sát cũng được triển khai song song ở hai đầu đường tại xã Đồng Khê và đầu thôn Làng Mảnh với nhiệm vụ dàn dựng toàn bộ những người đã đi lại, di chuyển trên khung đường này vào chiều mùng 6 tháng.
Vì đây là đoạn đường độc đạo nên chắc chắn đối tượng phải vào ra tại hai đầu đường.